Là tai nạn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn. So sánh với ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm ngoái.
Tai nạn giao thông không tăng giảm về số vụ, tăng 6 người chết tương đương tăng 42.
Tăng một người bị thương tương đương tăng 5,9.
Như vậy, sau 2 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Cả nước đã xảy ra 44 vụ tai nạn giao thông, làm chết 36 người, bị thương 33 người.
So sánh với 2 ngày đầu tiên kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2018.
Tai nạn giao thông tăng 4 vụ, tương đương tăng 10%.
Tăng 10 người chết tương đương tăng 38,4%, tăng 9 người bị thương tương đương tăng 37.
Về công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã phát hiện xử lý 3.508 trường hợp vi phạm.
Phạt 3,56 tỷ đồng, tạm giữ 22 ô tô, 423 xe mô tô, 413 giấy tờ các loại.
Cũng trong ngày 28 tháng 4, đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Nhận được 15 cuộc gọi và tin nhắn của người dân.
Phản ánh về việc tăng giá vé, nhồi nhét hành khách, chở quá số người quy định và tình trạng ùn tắc giao thông tại một số tuyến đường.
Nhằm góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam mở đợt cao điểm kiểm tra.
Xử lý các trường hợp người điều khiển phương tiện giao thông, cơ giới đường bộ vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Tối qua, ngày 28 tháng 4, tại km số 217 quốc lộ 1A địa bàn xã Duy Minh, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức lực lượng ra quân kiểm tra xử lý các trường hợp.
Người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới đường bộ vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Trong buổi đầu ra quân, tổ công tác đã kiểm tra 65 trường hợp lái xe ô tô tải, ô tô khách và xe taxi.
Phát hiện lập biên bản xử lý hai trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn, thu nộp ngân sách nhà nước tổng số tiền 15 triệu đồng.
Trong quá trình kiểm tra xử lý, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam kết hợp tuyên truyền.
Nhắc nhở các lái xe nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ, không uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Lẽ thường vào dịp nghỉ lễ dài ngày như thế này thì nhiều gia đình hay là cá nhân thì sẽ lên lịch trình cho những chuyến du lịch để nghỉ ngơi.
Nhưng với nhiều cán bộ chiến sĩ công an thì càng là ngày nghỉ lễ thì họ lại càng phải ứng trực, làm nhiệm vụ.
Và với nhiều đơn vị thì còn duy trì trực 24 trên 24 giờ.
Cùng với công an các đơn vị địa phương thì phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Với nhiệm vụ bảo vệ các mục tiêu trọng điểm về kinh tế, chính trị, xã hội của thành phố.
Đồng thời, cơ động lực lượng chấn áp các hành động vi phạm trật tự an toàn xã hội trên tất cả các hướng, mũi trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
ứng trực hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ sẵn sàng đợi lệnh với họ không có nghỉ lễ và khi nhiệm vụ đến là lên đường

cũng như các công tác khác khi cấp trên giao phỏ
đồng chúng đã quan triệt và động viên cán bộ chiến sĩ trong toàn tổ đoàn đồng chí nào được nghỉ thì yên tâm nghỉ

trên các tuyến đường công việc tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự luôn được lực lượng cảnh sát cơ động chú trọng
sử lý các vụ lợi dụng đảm bảo an ninh trật tự luôn được lực lượng cảnh sát cơ động chú trọng